Diễn biến thời tiết phức tạp trong những ngày gần đây, nên nhiệt độ ở các tỉnh thành phố khu vực miền Bắc.
Đặc biệt là Hà Nội đang ở mức rất cao, làm ảnh hưởng đến sức khỏe, cuộc sống của người dân.
Để chủ động phòng bệnh cho người dân trong mùa nắng nóng.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa đưa ra một số khuyến cáo và lời khuyên đối với người dân.
Hạn chế đi ra ngoài đường, ngoài trời nóng khi không thật cần thiết.
Nếu bắt buộc phải đi ra đường ngoài trời nóng thì phải đội mũ, mặc quần áo, đeo kính và khẩu trang chống nóng.
Uống nhiều nước, tuy nhiên không nên uống nhiều nước đá hoặc nước quá lạnh.
Không để nhiệt độ điều hòa trong phòng quá thấp, không để gió quạt thổi trực tiếp gần vào người.
Thực hiện ăn chín uống chín, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tăng cường vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối.
Thường xuyên lau sạch các bề mặt, vật dụng tiếp xúc hàng ngày bằng xà phòng hoặc các chất tẩy rửa thông thường.
Sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh, phần chất thải của trẻ phải được thu gom đổ vào nhà tiêu hợp vệ sinh.